Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Thanh Tùng, sinh năm 1955, trú tại thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, tháng 5 năm 2013, Bùi Thanh Tùng mặc bộ trang phục công an nhân dân, tự xưng công tác trong ngành công an, hứa hẹn với anh Trương Văn Máy, sinh năm 1962, trú xã Nhơn Lộc, thị xã Ân Nhơn, tỉnh Bình Định, sẽ xin được việc làm cho con anh Máy với giá.
tùng nhận trước mười năm triệu đồng rồi bỏ trốn ngày mười tám tháng ba năm hai nghìn mười năm anh máy đi trên đường thì gặp tùng đang mặc trang phục công an nên bí mật theo dõi và báo cho cơ quan chức năng bắt giữ hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra vụ án
tùng nhận trước mười năm triệu đồng rồi bỏ trốn ngày mười tám tháng ba năm hai nghìn mười năm anh máy đi trên đường thì gặp tùng đang mặc trang phục công an nên bí mật theo dõi và báo cho cơ quan chức năng bắt giữ hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra vụ án